Đặc biệt, thời gian vừa qua đã xảy ra không ít vụ việc người dân bị các đối tượng mạo danh là cán bộ của cơ quan công an, lãnh đạo cấp cao để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng Mai Thị Lan, sinh năm 1977, trú tại phường Giảng Võ, quận Ba Đình, Hà Nội.
Lan bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng Mai Thị Lan thường xuyên mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá.
Đây cũng chính là thủ đoạn của Lan khi giả mạo công tác tại Bộ Công an nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng đặt làm 3 cuốn sổ tiết kiệm với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
Từ khoảng 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại được với tổng số tiền mà các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Tôi bảo tôi chỉ thấy nó đẹp thì tôi chụp, tôi cũng lúc đầu tôi chẳng có nghĩ là tôi có mục đích gì.
Mà tôi cũng chẳng làm cái gì nó.
Tôi cũng chưa nói với ai là tôi làm công an, tôi chỉ mặc lên như thế thôi.
Chứ tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an.
Thế kia. Đây là nhắn đây, rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì?
Đấy không phải tin của tôi.
Theo cơ quan điều tra, cơ quan công an đã thu giữ được một số quân trang phục của lực lượng công an trên hai chiếc xe ô tô để đối tượng dùng đi lừa đảo.
Cùng đó, lực lượng chức năng cũng đã thu giữ 2 tỷ đồng tiền mặt.
Đây đều là những tài sản.
Mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Tính đến nay, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong đó, chị Quách Thị Liễu ở Nam Từ Liêm, Hà Nội cũng đã bị chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng khi bị đối tượng Mai Thị Lan giả danh là đại tá công an để lừa đảo.
Điều đáng nói là sau khi giao đi số tiền hơn 1 tỷ đồng, chị Liễu mới thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá này.
Và phát hiện mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9-10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi.
Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy.
Em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ hết.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn rồi tìm.
Các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Với sự phát triển của công nghệ, có không ít đối tượng đã lợi dụng trang mạng xã hội nhằm mạo danh cán bộ để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân.
Không chỉ xảy ra ở các thành phố lớn, hành vi này cũng thường xuyên xảy ra tại các tỉnh miền núi phía Bắc như tỉnh Yên Bái.
Vào hồi giữa tháng 9 vừa qua, anh Hoàng Minh Quyết, trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đã đến cơ quan công an huyện Văn Chấn để trình báo sau khi bị hai đối tượng đã dùng thủ đoạn là giả danh lực lượng công an lừa đảo với tổng số tiền là 170 triệu đồng.
Theo điều tra, hai đối tượng này là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng, cùng chú tại huyện Văn Chấn.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận do quen anh Quyết qua mạng internet.
Qua quá trình chơi game với nhau nên đối tượng Hùng đã nảy sinh.
Ý định lừa tiền anh Quyết bằng thủ đoạn rủ dê thuyết phục bị hại góp tiền để cho vay nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng qua nhiều tài khoản khác nhau với số tiền lên tới hàng chục triệu đồng.
Ngày 7 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện thoại cho anh Quyết, tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản của người có tên là Lê Duy Nhất.
Đang được sử dụng để mua bán ma túy. Hiện đối tượng Nhất đã bị bắt.
Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền là 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng.
Để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn.
Yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng.
Bị can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi.
Sau đó bị can đã đóng giả công an tỉnh Lạng Sơn và bảo Quyết là liên quan đến vụ buôn bán ma túy và yêu cầu Quyết chuyển tiền cho bị can.
Tính kết nối, rộng rãi và ẩn danh của các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Đã tạo kẽ hở cho các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn nữa.
Để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trong đó, giả danh cán bộ công an chỉ là một thủ đoạn trong vô vàn thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng.
Theo đó, lợi dụng sự tín nhiệm của.
Nhân dân dành cho lực lượng công an, các đối tượng sẽ mạo danh là người trong ngành, sau đó đưa ra những lời hứa hẹn hoặc đe dọa để người dân chuyển tiền cho chúng. Hình thức mà các phương thức thủ đoạn mà các đối tượng mà tiến hành lừa đảo thì rất nhiều cách thức khác nhau.
Chúng có thể giả danh các cơ quan công quyền như là công an, tòa án, kiểm sát.
Để mà đưa nạn nhân vào những câu chuyện mà do chúng dàn dựng và qua đó tin tưởng.
Hoặc là lo sợ chuyển các cái tiền cho các đối tượng hoặc là đưa tham gia vào các giao dịch.
Có thể thấy tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng tinh vi.
Bên cạnh việc sử dụng mạng internet hay các trang mạng xã hội để lừa đảo.
Thì chúng còn mạo danh các cán bộ, nhân viên của cơ quan, tổ chức khiến nhiều nạn nhân sập bẫy.
Bởi vậy, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong các mối quan hệ, thông tin trên môi trường mạng.
Cùng đó, khi thấy có dấu hiệu lừa đảo thì người dân cần phải báo ngay cho cơ quan chức năng.